Ngày 11 tháng 10, tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Yên Bái, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới phối hợp với Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc tổ chức hội thảo xây dựng nông thôn mới bền vững nhằm từng bước thích ứng với biến đổi khí hậu.
Và chủ động phòng chống thiên tai ở khu vực Trung du miền núi phía Bắc. Tham dự có đại biểu 14 tỉnh miền núi phía Bắc và đại diện một số tổ chức quốc tế.
Theo tính toán của các nhà khoa học, 10 năm trở lại đây, mỗi năm thiên tai ở Việt Nam gây thiệt hại về kinh tế khoảng 17.000 tỷ đồng và xu thế ngày càng gia tăng.
Chỉ riêng năm 2017, thiên tai gây thiệt hại hơn 59.300 tỷ đồng.
Tại hội thảo, các nhà khoa học, chuyên gia đã thảo luận, đưa ra các ý kiến tập trung vào tác động của biến đổi khí hậu đến sản xuất nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Rủi ro thiên tai tại các địa phương và các giải pháp phòng chống hiệu quả.
Những giải pháp trọng tâm để sản xuất nông nghiệp thích ứng.
Với biến đổi khí hậu, tác động của thiên tai và công tác phòng chống thiên tai gắn với xây dựng nông thôn mới.
Giúp chương trình xây dựng nông thôn mới đề xuất được các giải pháp tổng thể, bài bản, từng bước phòng chống thiên tai ngay từ cộng đồng.